Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành kết luận điều tra bổ sung vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa nhận hối lộ xảy ra tại Bệnh viện Thủ Đức, Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và Công ty Nam Phong.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đề nghị truy tố các bị can Nguyễn Minh Quân, cựu giám đốc bệnh viện thành phố Thủ Đức, Phạm Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong, Trương Thị Bảo Trân, nhân viên phòng vật tư trang thiết bị y tế bệnh viện thành phố Thủ Đức về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng bị can Mai Lệ Quyên, cựu trưởng khoa vi sinh Bệnh viện Tp Thủ Đức, bị đề nghị truy tố tội nhận hối lộ.
Căn cứ trên kết quả thực nghiệm điều tra của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an và các đơn vị tiến hành thực nghiệm điều tra toàn bộ quá trình sản xuất kit xét nghiệm của công ty Việt Á, xác định giá kit xét nghiệm do công ty Việt Á sản xuất đã bao gồm 5% lợi nhuận, tối đa là 143.461 đồng một test.
Do vậy, thiệt hại trong việc Bệnh viện Tp Thủ Đức mua kit xét nghiệm Việt Á trực tiếp từ công ty Việt Á là 461 triệu đồng.
Thiệt hại trong việc Bệnh viện Thành phố Thủ Đức mua kit xét nghiệm Việt Á từ công ty Nam Phong là 9,7 tỷ đồng, là số tiền công ty Nam Phong hưởng lợi trong việc Việt Á chiết khấu giá bán kit xét nghiệm.